Liên quan đến vụ án giết người cướp tài sản trên phố đi bộ thuộc thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Vào ngày 12 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã bắt thêm một đối tượng.
Đó là Trần Văn Dở, trú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2021, Tạ Thanh Hải, chú thành phố Long Xuyên, đến phố đi bộ Hai Bà Trưng.
Ngồi chơi cùng với Sở. Tại đây Hải xảy ra mâu thuẫn với Trần Văn Mỹ.
Sau khi dùng khúc cây đánh Mỹ tử vong, Hải móc túi lấy 2,6 triệu đồng và điện thoại của nạn nhân.
Dở chứng kiến sự việc và cũng đi đến chỗ nạn nhân lấy chiếc ví trong đó có 1,5 triệu đồng rồi rời khỏi hiện trường.
Quá trình điều tra, lực lượng công an đã làm rõ hành vi đối tượng Dở chiếm đoạt số tiền 1,5 triệu đồng trên để tiêu xài cá nhân.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Kiệt và Đoàn Công Thành.
Để điều tra làm rõ về hành vi hủy hoại tài sản, đồng thời đang tiến hành truy bắt.
Ba đối tượng khác có liên quan.
Dạng sáng ngày 17 tháng 2, Kiệt và Thành cùng ba đối tượng khác dùng cây gỗ, đá ném vào nhà làm bể 4 tấm kính cửa sổ.
Và hư hỏng một camera của gia đình chị Lê Thị Tuyết Nhung, ngụ tại thị trấn Trảng Bom, huyện Trảng Bom rồi tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, vào cuộc xác minh, công an xác định Kiệt và Thành là thủ phạm nên đã tiến hành bắt giữ.
Dịp đầu năm nay, các cơ sở tôn giáo, điểm di tích dần được.
Mở cửa trở lại để đón khách thập phương đến du xuân chiêm bái.
Lượng người tập trung đông cùng với đó là thói quen thắp hương, đốt vàng mã khiến cho nguy cơ cháy nổ.
Tại các cơ sở thờ tự tâm linh luôn thường trực nếu như người dân lơ là bất cẩn.
Trước thực trạng ấy, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Hải Dương.
Đã chủ động tuyên truyền, hướng dẫn chính quyền địa phương, ban quản lý di tích và người dân.
Chấp hành tốt các quy định về phòng cháy chữa cháy. Ghi nhận tại khu di tích đặc biệt.
Quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc, tỉnh Hải Dương.
Trong thời điểm diễn ra lễ hội, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an.
Thành phố Chí Linh thường xuyên phối hợp với ban quản lý di tích Côn Sơn Kiếp Bạc và chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác quản lý, kiểm tra về việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong và ngoài các di tích.
Đặc biệt là tuyên truyền nhắc nhở nhân dân chấp hành nghiêm các quy định về phòng chống cháy nổ.
Bảo đảm an toàn về phòng cháy chữa cháy cho khu di tích.
Mỗi hộ kinh doanh phải cam kết đảm bảo các điều kiện an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đồng thời tự trang bị phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Dịp đầu năm này cũng là cái mùa lễ hội Côn Sơn Kiếp Bạc, thì công an thành phố Chí Linh đã tăng cường phối hợp.
Với cả phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Hải Dương và chính quyền địa phương.
Ở nơi có các di tích là tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn các cơ sở là thực hiện tốt công tác phòng cháy cháy.
Đảm bảo các yêu cầu về phòng cháy, đồng thời là cũng hướng dẫn tất cả các chủ cơ sở.
Các chủ kiosk xung quanh khu vực di tích là cách thức sử dụng các phương tiện chữa cháy tại chỗ.
Để kịp thời xử lý những sự cố xảy ra.
Ban quản lý khu di tích đặc biệt quốc gia Côn Sơn Kiếp Bạc và chính quyền địa phương.
Thường xuyên tuyên truyền về đảm bảo phòng cháy chữa cháy.
Tới các hộ kinh doanh buôn bán xung quanh khu di tích qua hệ thống loa phát thanh của khu di tích và địa phương.
Yêu cầu cẩn trọng tuyệt đối khi sử dụng nguồn lửa, nguồn nhiệt, không thắp hương, đốt vàng mã bên trong các di tích, đền chùa.
Vàng mã phải được hóa tại đúng nơi quy định.
Công tác lễ hội mùa xuân vừa rồi thì việc phòng cháy chữa cháy tôi thì được công an phòng cháy chữa cháy của công an tỉnh Hải Dương.
Cùng với công an phòng cháy cháy của thành phố Chí Linh, cùng với ban quản lý, cùng với địa phương.
Đã trước khi vào lễ hội thì cũng đã đi kiểm tra một lần và thường xuyên hàng ngày nhắc nhở trên loa phát thanh của ban quản lý.
Tuyên truyền nhắc nhở bà con khu dịch vụ hàng quán ở khu vực Côn Sơn Kiếp Bạc.
Làm sao để đảm bảo công tác phòng cháy chữa cháy của khu dịch vụ và không của gia đình, cả tài sản cá nhân.
Và cũng như là của tập thể được làm sao an toàn và mọi việc được bình an.
Ghi nhận thực tế, nhân dân và du khách khi đến các khu di tích đều cơ bản nắm được các quy định về phòng cháy chữa cháy.
Các hộ kinh doanh trong và ngoài khu di tích đều ký cam kết và được tập huấn những kỹ năng phòng cháy chữa cháy cần thiết.
Khi bà con kinh doanh ở đây là mỗi một hộ kinh doanh đều có một bình chữa cháy, có cả bình khí và bình bột đều đủ hết.
Trước khi bà con dựng quán ở đây là ban quản lý di tích cũng đã ra hướng dẫn bà con.
Để đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại các khu di tích, điểm du lịch tâm linh và các cơ sở thờ tự trong mùa lễ hội.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, kiểm tra nhắc nhở, xử lý của lực lượng chức năng.
Thì người đứng đầu các cơ sở và ban quản lý khu di tích cần thực hiện đúng theo các quy định và chủ động trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Đặc biệt là nâng cao ý thức trách nhiệm của người dân, du khách trong công tác phòng cháy chữa cháy.
Góp phần bảo vệ an toàn các di tích, đảm bảo tài sản tính mạng của người dân.
Rất nhiều thông tin chính sách đáng chú ý trong lĩnh vực kinh tế, y tế, xã hội sẽ có trong cụm tin ngay sau đây.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa ký ban hành công điện về việc đảm bảo cung ứng xăng dầu cho thị trường trong nước.
Thủ tướng yêu cầu các bộ, ban ngành chủ động.
Quyết liệt trong công tác điều hành cân đối cung cầu thị trường xăng dầu theo thẩm quyền.
Bảo đảm không để thiếu hụt nguồn cung xăng dầu cho thị trường trong nước.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra các đơn vị cung ứng, phân phối xăng dầu.
Các cửa hàng kinh doanh xăng dầu trên toàn quốc để kịp thời phát hiện và kiên quyết xử lý nghiêm minh.
Đối với các hành vi găm hàng nhằm trục lợi và các hành vi khác.
Bộ Công an sẽ cấp tài khoản định danh điện tử cho công dân.
Thông qua nghiệp vụ cấp, đổi, cấp lại căn cước công.
Công dân có nhu cầu cấp tài khoản định danh điện tử sẽ đăng ký với cán bộ tiếp nhận giấy tờ.
Làm căn cước công dân gắn chip với thông tin như số điện thoại, hòm thư điện tử.
Trường hợp muốn đăng ký tích hợp các thông tin hiển thị trên ứng dụng định danh điện tử quốc gia.
Các giấy tờ như giấy phép lái xe, đăng ký xe, bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Cần mang thêm các loại giấy tờ gốc để đối chiếu.
Gây tai nạn khiến một người tử vong rồi bỏ trốn.
Đối tượng Võ Tấn Hưng sinh năm 1999, trú tại thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi.
Trên đường lái xe bỏ chạy khỏi hiện trường đã bị lực lượng cảnh sát giao thông công an Đức Phổ.
Đón lõng nhanh chóng bắt giữ.
Vào khoảng 19 h 15 phút ngày hôm qua, trạm cảnh sát giao thông Đức Phổ nhận được tin báo.
Tại km 1100 + 500 quốc lộ 1 xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Khi đến hiện trường thì phát hiện xe máy của người bị nạn.
Còn nạn nhân được đưa đi cấp cứu nhưng đã tử vong.
Qua điều tra xác định lái xe đã bỏ trốn khỏi hiện trường, tổ công tác đã nhanh chóng tiến hành truy bắt.
Cho đến khoảng 20 h 45 phút thì tiếp cận được chiếc xe, xác định là xe ô tô trong vụ tai nạn.
Tiến hành đo nồng độ cồn thì lái xe có nồng độ cồn là 0,86 mg trên một lít khí thở.
Tổ công tác đã bàn giao người và phương tiện cho công an thị xã Đức Phổ.
Khi đang di chuyển trên đường sắt, đoàn tàu se 7 đã bị nhóm người phía dưới.
Ném đá liên tục làm vỡ kính.
Hàng loạt cửa sổ. Công an huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình đã xác định được một nhóm.
Gồm 10 học sinh của trường phổ thông dân tộc nội trú huyện Quảng Ninh là thủ phạm đã gây ra vụ ném đá.
Trước đó vào chiều ngày 21 tháng 2, đoàn tàu mang số hiệu SE7 chạy từ Hà Nội vào thành phố Hồ Chí Minh.
Đến địa phận huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình thì bất ngờ bị một nhóm người dưới đường.
Dùng đá liên tục ném lên tàu làm vỡ ba cửa kính toa tàu.
Hành khách ngồi phía trong hoảng loạn.
Tuy nhiên do cửa kính của các toa tàu có hai lớp nên khi lớp ngoài bị vỡ vụn, lớp trong đã che chắn.
Cho nên hành khách bên trong được bảo vệ an toàn, không có hành khách nào bị thương.
Đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy tại một căn nhà thuộc ấp 2 xã Xuân Hưng.
Huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã bị lực lượng công an huyện Xuân Lộc bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Một đĩa xứ, một thẻ nhựa màu xanh.
Một ống giấy cuộn tròn và tất cả đều có dính chất bột màu trắng và nhiều dụng cụ khác như là điện thoại, loa.
Qua test nhanh, cả 8 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện công an đang lập hồ sơ xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.